Chào quý vị khán giả, bây giờ là 18 giờ 30 phút. Mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình tối nay thứ Sáu ngày 14 tháng 4 sẽ có những nội dung chính sau đây. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng đang hoàn thiện quy hoạch chi tiết 1 trên 2.000 huyện đảo Lý Sơn.
Quy hoạch vùng lõi đô thị 150 ha làm cơ sở để quy hoạch xây dựng phát triển hạ tầng đất đảo.
Qua đó, bảo đảm phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng theo hướng bền vững cho đảo tiền tiêu của Tổ quốc.
Hôm nay tại Hải Dương, Bộ Thông tin và Truyền thông phối hợp với.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hải Dương đã tổ chức Ngày sách Việt Nam lần thứ tư.
Và triển lãm bản đồ, trưng bày tư liệu Hoàng Sa và Trường Sa của Việt Nam, những bằng chứng lịch sử và pháp lý.
Đây là hoạt động thông tin tuyên truyền quan trọng, góp phần nâng cao nhận thức, tinh thần đoàn kết.
Trách nhiệm của nhân dân trong nước, kiều bào ta ở nước ngoài và khẳng định chủ quyền của Việt Nam.
Đối với hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa.
Tại triển lãm, Bộ Thông tin và Truyền thông trao tặng Ủy ban Nhân dân tỉnh Hải Dương bức tranh Bác Hồ.
Được ghép thủ công bằng những con tem bưu chính. Toàn bộ các tư liệu về Hoàng Sa, Trường Sa.
Để phục vụ công tác thông tin tuyên truyền trên địa bàn tỉnh.
Nhân dịp này, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch trao tặng Thư viện tỉnh Hải Dương 1.000 cuốn sách.
Triển lãm sẽ bế mạc vào ngày 18 tháng 4.
Hôm nay, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam đã tổ chức họp báo về hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã.
Khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 10 và các hoạt động liên quan diễn ra tại Hà Nội.
Từ ngày 18 đến ngày 21 tháng.
Dự kiến tham dự hội nghị Bộ trưởng Hợp tác xã khu vực châu Á Thái Bình Dương lần thứ 10.
Có gần 500 đại biểu, trong đó có gần 200 đại biểu quốc tế, bao gồm bộ trưởng một số nước.
Đại sứ, lãnh đạo các tổ chức quốc tế, phong trào hợp tác xã các nước.
Hội nghị là dịp để chính phủ các nước trong khu vực, các tổ chức đại diện các hợp tác xã.
Các nước thành viên và các tổ chức quốc tế hiểu rõ hơn về phong trào hợp tác xã.
Những tác động về chính sách và pháp luật đối với sự phát triển hợp tác xã của từng nước.
Trong thời gian diễn ra hội nghị sẽ có hội chợ nông sản, tiểu thủ công nghiệp của các hợp tác xã.
Liên hiệp Hợp tác xã và Doanh nghiệp Việt Nam lần thứ nhất từ ngày 18 đến ngày 21 tháng 4 năm 2017.
Tại công viên Thống Nhất với hơn 300 gian hàng giới thiệu sản phẩm nông sản.
Mới đây, các doanh nghiệp kinh doanh sữa dành cho trẻ em dưới 6 tuổi sẽ tự xác định mức giá hợp lý.
Và đăng ký kê khai giá với Bộ Công Thương, cơ quan chịu trách nhiệm giám sát ở khâu bán lẻ cuối cùng.
Để hướng dẫn cụ thể việc triển khai quy định về quản lý giá sữa và thực phẩm chức năng dành cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Trong ngành công thương, Bộ Công Thương đã xây dựng dự thảo thông tư về đăng ký giá, kê khai giá sữa.
Và thực phẩm chức năng dành cho trẻ em dưới 6 tuổi nhằm gắn trách nhiệm của doanh nghiệp trước pháp luật.
Và việc kê khai giá theo đúng quy định.
Gắn trách nhiệm và quyền cái tổ chức thị trường, quyền định giá của doanh nghiệp với trách nhiệm tổ chức thị trường.
Tổ chức hệ thống phân phối. Và như vậy doanh nghiệp không chỉ là có việc là kê khai và giá ở các khâu.
Mà quan trọng hơn là cùng với việc kê khai đấy là tổ chức cái hệ thống phân phối trên thị trường.
Từ lúc hàng nhập khẩu, hàng sản xuất cho đến tận.
Và nhà nước, người tiêu dùng, mọi người đều quan tâm là quan tâm đến cái kết quả cuối cùng là bán lẻ trên thị trường là cái gì.
Hiện trên thị trường có hơn 900 sản phẩm khác nhau và chia thành ba phân khúc.
Do vậy, nếu nhà nước không quản lý tốt thì những cơ sở sản xuất kinh doanh nhỏ lẻ sẽ phá vỡ thị trường và chính sách đưa ra.
Từ cái chỗ là có cả cái siêu thị ở một cái tỉnh cho đến một cái cửa hàng quy mô khá lớn ở cái tỉnh.
Cho đến các cái cửa hàng nhỏ của một cái.
Hộ gia đình, rồi đến mấy cái mẹt, rồi đến mấy cái tủ dựng ngoài đường ngoài chợ.
Mà cái chỗ đó thì như anh Quyền nói ban nãy đấy, cái người tiêu dùng là trả tiền cái chỗ đó.
Cái giá ở đấy nó là bao nhiêu.
Chứ còn là cái mà các anh nắm được ở phía trên nó mới là một chuyện thôi.
Các cái công đoạn, các cái phân khúc là có thể là chúng ta có cái cách để chúng ta sắp xếp và phân định và quản lý một cách dễ dàng.
Thế nhưng cái cuối cùng là cái người tiêu dùng người ta sẽ trả bao nhiêu tiền, hợp lý hay không hợp lý.
Với mục tiêu để các doanh nghiệp có thể cạnh tranh lành mạnh, bảo đảm quyền lợi người tiêu dùng, đồng thời gắn quản lý giá với quản lý chất lượng.
Bộ Công Thương đã tiến hành lấy ý kiến vào dự thảo thông tư về quản lý giá sữa và thực phẩm chức năng dành cho trẻ em dưới 6 tuổi.
Theo đó, cơ quan quản lý nhà nước về giá ở trung ương và địa phương sẽ phải phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp nhận, giả soát chặt chẽ văn bản kê khai giá sữa dành cho trẻ em của các tổ chức cá nhân sản xuất, kinh doanh theo quy định của luật giá.
Trong phần tin thế giới, Ngoại trưởng Nga, Iran và Syria nhóm họp về Syria.
Trung Quốc muốn hợp tác với Mỹ trong vấn đề Triều Tiên.
Liên quan đến tình hình tại Syri.
Các nguồn tin từ phủ Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Vừa nhất trí ủng hộ một cuộc điều tra do tổ chức cấm vũ khí hóa học tiến hành về vụ tấn công hóa học tại Syri hồi tuần trước.
Trong một cuộc điện đàm với Tổng thống Nga Putin, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan nhấn mạnh rằng.
Việc sử dụng vũ khí hóa học là một tội ác chống lại loài người.
Nhiều nước cáo buộc lực lượng của Tổng thống Syri Bashar al-Assad chịu trách nhiệm về vụ tấn công.
Được cho là sử dụng vũ khí hóa học hôm 4 tháng 4 tại thị trấn Khan Shaykhun, khiến hàng chục người thiệt mạng.
Tuy nhiên, không có bất kỳ bằng chứng nào được đưa ra để chứng minh cho cáo buộc này.
Vụ tấn công này đã khiến Mỹ đáp trả bằng một cuộc tấn công bằng tên lửa Tomahawk vào một căn cứ không quân của Syri.
Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố đây là hành động xâm lược một quốc gia có chủ quyền, vi phạm luật pháp quốc tế.
Chính quyền Syri cũng kiên quyết phủ nhận việc can dự vào cuộc tấn công nghi sử dụng vũ khí hóa học.
Tình hình Syri cũng là chủ đề chính trong các cuộc họp ba bên và song phương giữa Ngoại trưởng ba nước Nga.
Iran và Syri diễn ra ngày hôm nay tại Moscow, Nga. Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cùng Ngoại trưởng.
Iran Mohammed Javad Zarif và người đồng cấp Syri Walid al-Mualem sẽ thảo luận các biện pháp phối hợp.
Ba bên nhằm ngăn chặn tình hình Syri thêm trầm trọng và nỗ lực giải quyết cuộc khủng hoảng tại.
Quốc gia Trung Đông này bằng con đường chính trị.
Trong bối cảnh gia tăng quan ngại về chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên, Hội đồng An
Ninh quốc gia Nhật Bản đã tiến hành họp bàn lên phương án sơ tán gần 60.000 công dân nước này ra.
Khỏi Hàn Quốc đề phòng khủng hoảng. Theo nguồn tin giấu tên, ngoài các tàu thuyền và máy bay thương.
Mại, Nhật Bản cũng muốn điều tàu thuyền và máy bay quân sự tới hỗ trợ công tác sơ tán nếu được sự.
Chấp thuận của chính phủ Hàn Quốc. Cũng trong cuộc họp này, Hội đồng An ninh Quốc gia Nhật Bản cũng
Thảo luận về cách thức ứng phó với nguy cơ tiềm ẩn về dòng người tị nạn Triều Tiên, trong đó có thể.
Có các gián điệp đổ sang Nhật Bản. Trong một diễn biến khác, phát biểu tại cuộc họp báo, Chánh văn.
Phòng nội các Nhật Bản Yoshihide Suga nhấn mạnh, chính phủ nước này luôn thu thập và phân tích thông.
Tin về các động thái của Triều Tiên, song ông không cho biết thông tin chi tiết. Ông Suga xác nhận hiện.
Nay, Nhật Bản đang duy trì liên lạc mật thiết với Mỹ và Hàn Quốc, đồng thời kêu gọi Triều Tiên không.
Hành động khiêu khích và tuân thủ các nghị quyết liên quan của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Nhật Bản.
Tuyên bố sẽ áp dụng tất cả các biện pháp cần thiết để bảo vệ tính mạng và tài sản của người dân nước mình.
Cuộc gặp mặt trực tiếp lần đầu tiên giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình với Tổng thống Mỹ.
Donald Trump diễn ra tuần qua đã góp phần tăng cường sự hiểu biết lẫn nhau, cho thấy hai bên có.
Chung một mối quan tâm trong vấn đề liên quan đến bán đảo Triều Tiên. Đó là nhận định của ông Thôi.
Thiên Khải, đại sứ Trung Quốc tại Mỹ, người đã trực tiếp tham dự cuộc họp thượng đỉnh giữa hai.
Nhà lãnh đạo Trung Mỹ. Phát biểu với báo giới, ông Thôi Thiên Khải, đại sứ Trung Quốc tại Mỹ cho.
Biết, vấn đề liên quan đến bán đảo Triều Tiên là một trong những chủ đề chính được tập trung bàn.
Thảo trong chương trình nghị sự giữa Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Mỹ Donald.
Trump đã được bế mạc hồi tuần trước. Cuộc họp thượng đỉnh ở Mar-a-Lago giúp cho.
Cả Trung Quốc và Mỹ tăng cường hiểu biết lẫn nhau, cho thấy hai bên có.
Chung một mối quan tâm trong vấn đề Triều Tiên. Chúng tôi ủng hộ phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Kêu gọi giữ vững hòa bình và ổn định trong khu vực thông qua các giải pháp đối thoại và đàm phán ngoại giao.
Tình hình tại khu vực bán đảo Triều Tiên ngày càng căng thẳng do có nhiều quan ngại cho rằng Bình.
Nhưỡng sắp tiến hành thử hạt nhân và lo ngại động thái tấn công phủ đầu của Mỹ. Có nguồn tin cho.
Biết hai tàu khu trục của Mỹ đang hiện diện tại khu vực. Đầu tuần này, Lầu Năm Góc cũng thông báo.
Cụm tàu sân bay tấn công Carl Vinson thay đổi lịch trình di chuyển hướng về vùng biển Triều Tiên.